Thưa quý vị và các bạn, điều 9 điều lệ Đảng Cộng sản Việt Nam khẳng định.
Đảng Cộng sản Việt Nam tổ chức theo nguyên tắc tập trung dân chủ với 6 nội dung cơ bản.
Trong đó thực hiện tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách.
Tuy nhiên, trong nhiều vụ việc, nguyên tắc này đang bị vi phạm do sự lạm dụng chế độ thủ trưởng.
Trong các cơ quan hành chính nhà nước.
Điển hình là vụ việc xảy ra tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm, Bộ Chính trị đã kết luận.
Ông Lê Thanh Hải, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nhiệm kỳ 2010-2015 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc của Thành ủy, trực tiếp kết luận về nhiều vấn đề thuộc thẩm quyền của Ban Thường vụ Thành ủy.
Cụ thể, với cương vị là Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Ông Lê Thanh Hải chịu trách nhiệm chính về các vi phạm của Ủy ban nhân dân thành phố.
Trực tiếp ký một số văn bản không đúng với chủ trương của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Và quy định của Luật Ngân sách năm 2002, Luật Xây dựng năm.
2003. Những cái sai phạm ở vụ việc Thủ Thiêm nó diễn ra trong thời gian dài.
Với nhiều cái quyết định mà vi phạm và thậm chí trái với lại các cái quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là cái chủ trương chung của ban lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Thế thì cái này nó có một cái biểu hiện đó là những cái sai phạm đấy thường diễn ra gắn với các vị trí chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Thế thì rõ ràng chúng ta thấy ngay một cái vấn đề ở đây.
Đó là có những cái dấu hiệu mà người đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố là lạm dụng cái thẩm quyền hành chính của mình.
Bởi vì chúng ta biết là cái cơ quan chính quyền hành chính nhà nước là vận hành theo nguyên tắc là thủ trưởng, chế độ thủ trưởng.
Thế cho nên là người thủ trưởng có thể tự ban hành các quyết định trong phạm vi thẩm quyền của mình.
Trách nhiệm thực thi và kỹ năng, năng lực thực thi các cái nội dung của nguyên tắc tập trung dân chủ.

Mà cái này theo tôi vẫn là một cái còn nhiều cái lỗ hổng và hạn chế.
Cái thứ hai là cái sự suy thoái.
Thế thì cái sự suy thoái cả tư tưởng chính trị, cả đạo đức, cả lối sống là rất rõ.
Nhất là trong khi chúng ta vận hành cái nền kinh tế theo cơ chế thị trường.
Thì cái mặt tiêu cực của cơ chế thị trường nó tác động rất.
Nhất là bây giờ.
Nó đã hình thành các cái nhóm lợi ích.
Nó tác động, nó lũng đoạn trong các cái quyết định.
Đối chiếu với 27 biểu hiện suy thoái tự diễn biến, tự chuyển hóa tại nghị quyết số 04 ngày 30 tháng 10 năm 2016 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Thì các biểu hiện như duy ý chí, áp đặt, bảo thủ đều là những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vậy chính sự suy thoái là con đường ngắn dẫn đến vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Bên cạnh đó là sự buông lỏng giám sát quyền lực.
Giám sát và kiểm soát quyền lực nhà nước còn nhiều vấn đề và dẫn đến và cái hệ quả của nó.
Cái bằng chứng cho vấn đề đó chính là những cái biểu hiện vi phạm thậm chí là nghiêm trọng và kéo dài vẫn có thể xảy ra.
Và rõ ràng là chúng ta cần phải từ cái thực tế đấy, cái bài học rút ra đó là chúng ta phải tiếp tục nghiên cứu và xem xét xem.
Cái cơ chế và biện pháp thế nào đó về mặt thể chế để có thể giám sát và kiểm soát hiệu quả hơn nữa.
Đối với quyền lực nhà nước từ trung ương cho đến địa phương, cơ sở.
Theo nhiều chuyên gia, việc dung hòa thế nào giữa nguyên tắc tập thể lãnh đạo với chế độ thủ trưởng.
Trong các cơ quan hành chính nhà nước hiện nay là một vấn đề không dễ, cần được xem xét thêm trên nhiều bình diện.
Trong đó Ban cán sự Đảng là thiết chế lãnh đạo của khối Ủy ban nhân dân.
Nhưng thành viên trong ban này cũng chỉ là cấp dưới của Chủ tịch Ủy ban nhân dân nên khó phát huy được tính chiến đấu.